Trong vài ngày gần đây, người dân ở xã Nghĩa Thắng, huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông đã phát hiện nước trên dòng suối Đắk Rơ và một số cánh đồng tại địa phương chuyển sang màu nâu đỏ bất thường.
Đây là trường hợp đầu tiên xảy ra trên dòng suối từ trước đến nay nên người dân rất lo lắng.
Sau một ngày xảy ra sự việc, nước suối đã trong trở lại, nhưng bùn non màu nâu đỏ vẫn còn đọng lại ở dòng suối và bờ ruộng.
Người dân thôn Quảng Trung cho biết, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 9 tháng 9, trên toàn bộ cánh đồng lúa nước bất ngờ dâng cao bất thường, cả nước trên dòng suối và ruộng lúa đều có màu nâu đỏ.
Do không biết rõ nguyên nhân nên họ khá hoang mang.
người dân thôn quảng trung cho biết vào khoảng sáu giờ ba mươi phút ngày chín tháng chín trên toàn bộ cánh đồng lúa nước bất ngờ dâng cao bất ngờ dâng cao bất thường

Nếu như có thiệt hại thì sẽ đề nghị là hỗ trợ cho bà con theo quy định. Theo công ty nhôm Đắk Nông TKV, sở dĩ nước có màu nâu đỏ là do đêm mùng 8 tháng 9 trên địa bàn có mưa lớn kéo dài. Trong khi đó nước trong lòng hồ ở mức thấp do phải xả nước phục vụ sản xuất cho người dân theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân huyện Đắk R'lấp.
Nên ở phần đuôi phía trên của hồ chứa có một lượng lớn bùn lắng nằm lộ thiên, khi gặp mưa lớn làm tan số bùn non bề mặt tạo ra màu nước nâu đỏ và chảy ra suối Đắc Cơ và đồng ruộng.
Nước trong hồ là nước thông thường sử dụng để rửa quặng, sau đó thải trực tiếp ra hồ để lắng bùn, không sử dụng hóa chất độc hại.
Hiện Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Rơ Lấp đã kiểm tra và có báo cáo nhanh đến Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông và kiến nghị chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc kiểm tra xác định nguyên nhân, tiến hành lấy mẫu kiểm nghiệm đất, nước để kiểm tra về các thành phần xem có chất gây độc hại hay không, đồng thời thống kê thiệt hại nếu có để có phương án hỗ trợ người dân.